Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự hội nghị trực tuyến tổng kết công tác năm hai nghìn mười chín.
Và triển khai nhiệm vụ năm 2020 của Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Năm 2019, Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã tổ chức thực hiện xuất sắc nhiệm vụ chính trị.
Vai trò quan trọng của một cơ quan tham mưu tổng hợp chiến lược.
Đạt kết quả toàn diện trên tất cả các lĩnh vực về tham mưu xây dựng thể chế.
Chiến lược, quy hoạch, kế hoạch và đề xuất những chính sách.
Giải pháp điều hành kinh tế xã hội hiệu quả.
Trong đó công tác xây dựng thể chế pháp luật là nhiệm vụ ưu tiên hàng đầu.
Luật đầu tư công được Quốc hội thông qua là một bước cải cách có tính đột phá.
Mang đậm tư tưởng chính sách lấy hiệu quả quản lý đầu tư là mục tiêu cuối cùng.
Đẩy mạnh phân cấp, tăng cường trách nhiệm, đơn giản hóa thủ tục.
Tạo thuận lợi và chủ động cho các bộ ngành địa phương.
Trong thực hiện kế hoạch và giải ngân vốn đầu tư công.
Với phương châm khơi thông điểm nghẽn, giải phóng nguồn lực, hành động hiệu quả.
Năm 2020, Bộ Kế hoạch và Đầu tư sẽ tiếp tục chủ động, tích cực, năng động sáng tạo.
Đổi mới và hành động quyết liệt hơn nữa, phấn đấu hoàn thành tốt các mục tiêu.
Nhiệm vụ được giao tại các nghị quyết của Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ.
Trước khi tham dự hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng các đại biểu.
Đã tham quan trung tâm điều hành của Bộ Kế hoạch và Đầu tư.